Bên cạnh dịch sởi đang bùng phát ở nhiều địa phương thì bệnh cúm mùa cũng đang có chiều hướng gia tăng.
Điều đáng nói là các bệnh nhân thường khá chủ quan khi mắc phải cúm mùa.
Bởi triệu chứng của bệnh là những biểu hiện rất thường gặp.
Chỉ đến khi bệnh trở nặng, xuất hiện các biến chứng nguy hiểm đến tính mạng thì mới nhập viện để điều trị.
Nhập viện trong tình trạng nguy kịch, bệnh nhân này bị suy đa tạng nặng.
Hiện các bác sĩ Bệnh viện Bạch Mai đã phải tiến hành lọc máu, cho bệnh nhân thở máy.
Đeo hệ thống tim phổi nhân tạo để mong giữ được tính mạng.
Được biết trước đó, bệnh nhân xuất hiện các triệu chứng thông thường như ho, hắt hơi, sổ mũi, sốt, nhức mỏi toàn thân.
Thế nhưng vì nghĩ là chỉ mắc cúm thông thường nên phải đến 4 ngày sau anh mới nhập viện điều trị.
Khi đó thì bệnh đã biến chứng và nhanh rơi vào nguy kịch.
Bên cạnh đó, bệnh nhân còn mắc tiểu đường ở mức độ nặng.
Thì chỉ thấy là cứ ho với sốt thôi. Đầu tiên thì cứ tưởng là cúm sốt thôi.
Thế là cứ ở nhà, mà xong bắt đầu thấy nó nguy quá thì mới đi.
Hiện khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Bạch Mai cũng đang điều trị cho các bệnh nhân mắc cúm mùa tương tự.
Cúm mùa là loại cúm thường gặp ở Việt Nam do virus gây ra và lây truyền qua đường hô hấp.
Phần lớn bệnh nhân mắc cúm mùa sẽ tự khỏi.
Tuy nhiên, một số trường hợp bệnh có thể tiến triển nặng với các triệu chứng như sốt cao, khó thở, tím tái, phù phổi do suy tim và có thể gây tử vong.
Nhất là những trường hợp có tiền sử mắc các bệnh mạng tính, suy giảm đề kháng, miễn dịch như suy thận, tiểu đường.
Xuất hiện ho tăng hơn, khởi đầu những cái tức ngực và đặc biệt là triệu chứng khó thở.
Nó tăng rất là nhanh.
Với những cái thuốc cảm cúm thông thường và bệnh nhân không thuyên giảm thì cần phải đến cơ sở y tế, quay lại cơ sở y tế.
Và những bệnh nhân này thường là phải được kiểm tra và cần phải nhập viện.

Hiện bệnh cúm mùa đang có chiều hướng gia tăng.
Bộ Y tế khuyến cáo người dân cần có các biện pháp phòng tránh.
Tiêm vaccine là một trong những biện pháp phòng bệnh hiệu quả.
Tuyệt đối không chủ quan khi có các triệu chứng cúm mùa để tránh dẫn đến các biến chứng nguy hiểm.